Tại Hà Nội, Ban Kinh tế Trung ương đã tổ chức hội nghị triển khai quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ của ban.
Dự hội nghị có các đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương.
Thay mặt Bộ Chính trị, đồng chí Đinh Thế Huynh đã trao quyết định của Bộ Chính trị phân công đồng chí Cao Đức Phát, Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, đảm nhiệm cương vị Phó trưởng Ban Thường trực Ban Kinh tế Trung ương.
Phát biểu tại hội nghị, Thường trực Ban Bí thư nhấn mạnh, vừa qua, Bộ Chính trị đã họp thảo luận và thống nhất cao, phân công đồng chí Cao Đức Phát đảm nhiệm cương vị Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Đồng chí Cao Đức Phát là một cán bộ lãnh đạo được đào tạo bài bản, có năng lực, giàu kinh nghiệm, từng đảm nhiệm cương vị Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy An Giang, Thứ trưởng Thường trực, quyền Bộ trưởng, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn. Đồng chí là Ủy viên Trung ương Đảng khóa 10, 11 và 12.
Đồng chí Đinh Thế Huynh tin tưởng rằng đồng chí Cao Đức Phát tiếp tục phát huy năng lực, kinh nghiệm, sự năng động, sáng tạo để cùng với các đồng chí lãnh đạo ban, tập thể cán bộ đảng viên, nhân viên Ban Kinh tế Trung ương hoàn thành tốt nhiệm vụ rất nặng nề nhưng cũng rất vẻ vang được Đảng giao, góp phần vào thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Đồng chí Đinh Thế Huynh tin tưởng rằng đồng chí Cao Đức Phát tiếp tục phát huy năng lực, kinh nghiệm, sự năng động, sáng tạo để cùng với các đồng chí lãnh đạo ban, tập thể cán bộ đảng viên, nhân viên Ban Kinh tế Trung ương hoàn thành tốt nhiệm vụ rất nặng nề nhưng cũng rất vẻ vang được Đảng giao, góp phần vào thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.